Chỉ 3 ngày sau đó, tức là vào ngày 19 tháng 10 năm 2014, cơ quan công an lại nhận được tin báo.
Phát hiện một sát người đàn ông tử vong với những đặc điểm tương tự như hai vụ trước.
Trên địa bàn thuộc ấp Long Thạnh, xã Long Bình Điền, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Nạn nhân được xác định là anh Trần Văn Lâm, sinh năm 1972, ở ấp 1, xã Đào Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Anh Lâm cũng hành nghề xe ôm, bị sát hại trong đêm.
Người nhà cho biết anh chạy xe ôm từ chiều hôm trước thì sáng nay nhận được tin báo.
Trên người nạn nhân có tổng cộng 13 vết đâm bằng một vật sắc nhọn giống như dao.
Có nhiều vết đâm vào chỗ hiểm như tai, gáy và yết hầu.
Đây chính là nguyên nhân khiến cho nạn nhân tử vong.
Tại hiện trường không tìm thấy xe và ví tiền của nạn nhân.
Ở cả ba vụ án, nạn nhân đều là những người đàn ông khỏe mạnh.
Hung thủ chỉ có thể ra tay sát hại khi các nạn nhân không đề phòng, bị bất ngờ.
Ở cả ba nạn nhân, vị trí bị đâm đều là những chỗ nguy hiểm như yết hầu, tai và đằng sau gáy, mạng sườn.
Đó là những vị trí chỉ cần một cú đâm đã có thể lấy đi mạng sống của một con người.
Các nạn nhân trước khi ra khỏi nhà đều.
Mang theo tài sản là ví tiền, điện thoại di động và xe gắn máy.
Tuy nhiên, tại hiện trường cả ba vụ án thì những tài sản này đều không được tìm thấy.
Đặc biệt, hai vụ án sau, nạn nhân đều hành nghề xe ôm.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi.
Trong ba vụ án thì chúng tôi có thể nhận định cả ba vụ án trên có cùng chung tính chất là giết người và cướp tài sản.
Hung thủ là thực hiện cái động cơ mục đích phạm tội và là phương thức thủ đoạn là tương đối giống nhau.
Lựa nơi có không gian, thời gian và vị trí thích hợp để điều nạn nhân đến và thực hiện rất là nhanh chóng.
Trong đó chúng sử dụng một loại hung khí và đâm nạn nhân nhiều nhát cùng một lúc.
Trong 3 nạn nhân chết.
Thì qua kết quả các dấu vết để lại trên người tử thi, chúng tôi có thể khẳng định rằng một loại hung khí gây nên.
Và đây là một cái loại hung khí rất là đặc biệt, có dạng dao nhỏ, gọn, lưỡi sắc và nhọn, đâm liên tục nhiều nhát và là làm cho nạn nhân tê liệt và chết nhanh nhanh trong tức khắc.
Từ những kết luận của bộ phận pháp y và qua phân tích những thông tin thu thập được, ban chuyên án đã đưa ra một số nhận định.
Ở vụ đầu tiên, hiện trường hầu như không có dấu vết cũng như nhân chứng.
Nạn nhân lại là người có quan hệ xã hội phức tạp nên cơ quan chức năng khó trong công tác khoanh vùng nghi phạm.
Tuy nhiên, đến vụ thứ hai và vụ thứ ba, hai nạn nhân đều hành nghề xe ôm.
Từ đó, ban chuyên án thống nhất đi đến kết luận.
Hung thủ sát hại các nạn nhân là để cướp của với thủ đoạn lợi dụng đêm tối.
Thuê xe ôm đến đoạn đường vắng rồi ra tay sát hại.
Kiểm tra lại hiện trường cả ba vụ án nơi hung thủ ra tay để sát hại các nạn nhân.
Cơ quan điều tra nhận thấy các địa điểm này đều ở các khu đường vắng vẻ, hẻo lánh.
Xung quanh là cánh đồng mênh mông, cách xa nhà của nạn nhân.
Và ít người qua lại.
Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Từ phía sau, Nam rút dao đâm 12 nhát.
Vào lưng và cổ.
Làm cho anh Thanh ngã gục xuống đường.
Rồi Nam cướp xe tẩu thoát.
Sau đó anh Thanh cố vươn người.
Bò vào nhà dân nhờ giúp đỡ.
Nhưng trên đường đi cấp cứu thì anh Thanh đã tử vong.
Vì thấy việc gây án trót lọt.
Không để lại dấu vết nên Nam nảy sinh.
Ý định tiếp tục thực hiện tội ác này.
đêm ngày mười chín tháng mười năm hai nghìn mười bốn
Nam nhờ anh Trần Văn Lâm.
Cũng hành nghề xe ôm, chở từ.
Ngã ba Trung Lương về huyện Chợ Gạo.
Cũng như những lần trước.
Chỉ đi một đoạn đến nơi vắng vẻ.
Ở khu dân cư ấp Long Thạnh, xã Long Bình Điền.
Thành phố Mỹ Tho, Nam bất ngờ tấn công.
Anh Lâm bằng 13 nhát dao.
Làm cho người xe ôm gục chết tại chỗ.
Sau đó Nam lấy xe máy và ví điện.
Của nạn nhân thản nhiên rời khỏi hiện trường.
Ba cái vụ án này kể cả.
Mình nói về góc độ cái là.
Giám đốc công an tỉnh.
Nè, chỉ huy nè, nói chung đứng ngồi không yên.
Nói chung là rất là nóng.
Trước cái bức xúc với là cái tâm trạng.
Lo lắng của người dân gì đó thì ở.
Là đơn vị là huy động hết lực lượng của.
Phòng cảnh sát hình sự, rồi công an.
Thành phố Mỹ Tho là để.
Rà soát là truy lùng.
Đối tượng thì qua cái nói chung là.
Cái này là do cái.
Tình hình như vậy, anh em là.
Hết mình hết sức.
Là vào cuộc.
Phân những nhiệm vụ phân công thì các anh em.
Thì đều có hoàn thành và nhanh báo.
Về cái chỉ huy để cái chỉ đạo tiếp.
Thì trong cái việc này nói chung là.
Cái sự lòng nhiệt tình của anh em.
Là dẫn đến mình mau nhận.
Định ra là đối tượng.
Cái sự là phán đoán của chỉ huy, quyết đoán.
Chỉ huy là đúng hướng.
Xuất phát từ trách nhiệm của lực lượng công an.
Đối với nhân dân.
Thứ hai đó.
Của lực lượng vũ trang.
Nó thể hiện rất rõ ràng trong vụ án này.
Là không ngưng nghỉ.
Kết thúc bắt đúng đối tượng.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xem xét coi có còn có tổ chức hay không.
Có nhiều đối tượng hay không.
Hay chỉ một đối tượng.
Và phối hợp với các.
Ngành liên quan đó là diện với tòa.
Để đưa ra xét xử nhanh nhất.
Răn đe đối tượng.
Cũng báo cáo.
Với nhân dân rằng công an có trách nhiệm rất cao.
Làm việc rất có hiệu quả.
Chỉ vì không có tiền cho bạn gái.
Trong thời gian 40 ngày.
Nam đã giết chết ba mạng người.
Cướp xe gắn máy và cả điện thoại di động.
Với tổng số tiền bán được là hơn 34 triệu đồng.
Tôi rất hối hận vì những việc tôi đã làm. Tôi cho tôi gửi lời xin lỗi mấy gia đình nạn nhân. Tôi không hiểu sao mà tôi có thể làm được như vậy. Tôi không dám nhìn sự ân xá của Chủ tịch nước. Vì tôi làm, tôi xin tự chịu. Sáng ngày

Nguyễn Hoài Nam đã sử dụng.
Dao chuẩn bị sẵn, đâm quyết liệt nhiều nhát.
Vào những vùng nguy hiểm của nạn nhân.
Nhằm tước đoạt mạng sống của người khác.
Để chiếm đoạt tài sản, phục vụ cho việc.
Tiêu xài cá nhân.
Hành vi phạm tội của Nguyễn Hoài Nam.
Không những đã trực tiếp xâm hại đến tính mạng.
Mà còn xâm phạm đến quyền sở hữu.
Tài sản hợp pháp của người khác.
Được pháp luật bảo vệ, gây dư luận xấu.
Trong quần chúng nhân dân.
Ảnh hưởng xấu đến trật tự xã hội tại địa phương.
Tòa tuyên án bị cáo Nguyễn Hoài Nam.
Tử hình về tội giết người.
Tám năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt tử hình.
Đây là bản án thích đáng cho kẻ đã cướp đi.
Mạng sống của ba người.
Nếu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Không phá được vụ án, bắt Nguyễn Hoài Nam kịp thời.
Rất có thể Nam sẽ tiếp tục gây án.
Danh sách nạn nhân có thể.
Sẽ còn tiếp tục kéo dài.

Trinh sát của đội phòng ngừa đấu tranh.
Chống tội phạm xâm phạm sở hữu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành.

Hiện trên một số các trang mạng xã hội.
Có nhiều tài khoản cá nhân, fanpage, group.
Đăng công khai nội dung.
Cung cấp giấy phép lái xe máy.
Giấy phép lái xe ô tô các loại.
Tìm hiểu thêm thì thấy.
Các cơ sở đào tạo, trung tâm sát hạch lái xe.
Được đăng tải trên các trang mạng này.
Đều không được nhà nước giao nhiệm vụ.
Hay cấp phép.
Nghi vấn đây là hoạt động phi pháp.
Nên cán bộ điều tra đã vào vai người.
Có nhu cầu sử dụng giấy phép lái xe.
Để liên lạc với các cơ sở này.
Thì nhận được nhiều thông tin khá bất ngờ.
Đối tượng này nói thẳng với khách hàng.
Là những trường hợp này là.
Chúng tôi có tổ chức thi.
Và tôi có tổ chức nhưng mà tôi sẽ cho người khác.
Thỏa thế hộ anh chị.
Chứ không phải là hoàn toàn là giả.
Bên cạnh đó cũng có nhiều cơ sở công khai.
Giấy phép lái xe họ cung cấp là giả.
Nhưng giống giấy phép lái xe thật đến 99.
Mà giá cả chỉ bằng 1/10 kinh phí đào tạo.
Để được cấp giấy phép lái xe.
Thêm một điểm nữa mà bên cung cấp sản phẩm đưa ra.
Nhằm dẫn dụ người có nhu cầu.
Đó là chỉ trong vòng 5 đến 7 ngày.
Kể từ khi đặt hàng.
Thì giấy phép lái xe sẽ được giao đến tận nhà.
Khách hàng chỉ phải chi trả.
Từ 1,5 đến 2 triệu đồng.
Cho một giấy phép lái xe máy giả.
Đến 7 triệu đồng cho một giấy phép lái xe ô tô tùy loại. Đối tượng này cũng.

Từ những thông tin cán bộ thu thập được.
Chỉ huy đội phòng ngừa đấu tranh.
Chống tội phạm xâm phạm sở hữu nhận định.
Hoạt động trên của các đối tượng.
Có dấu hiệu của tội làm giả giấy tờ tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Nên đã báo cáo lãnh đạo phòng cảnh sát.

Đề xuất với giám đốc công an thành phố.
Cho xác lập chuyên án.
Để tập trung lực lượng, phương tiện.
Kịp thời đấu tranh triệt phá.
Chúng tôi đã tiến hành trinh sát rất kỹ.
Và thu thập các tài liệu.
Khi chúng tôi thấy cái việc.
Các ổ nhóm đối tượng này là hoạt động.
Quy mô rất lớn và trên các tỉnh thành.
Trên toàn quốc và đủ điều kiện.
Để chúng tôi khám phá, bắt giữ.
Hệ thống phân tích các tài liệu thu thập được.
Cho tới thời điểm này.
Đồng thời nhận thấy mối nguy hại to lớn.
Đối với công tác quản lý nhà nước.
Đặc biệt là sự mất an toàn của người dân.
Khi tham gia giao thông đường bộ.
Nên ban giám đốc công an thành phố Hà Nội.
Đã quyết định xác lập chuyên án.
Giao phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ khác.
Nhanh chóng điều tra.
Ngăn chặn hành vi phạm tội.
Kế hoạch điều tra đặt ra các nhiệm vụ cụ thể như.
Trả lời câu hỏi hoạt động phạm tội có tổ chức.
Thì đối tượng chủ mưu cầm đầu là ai?
Thực hiện hành vi từ khi nào?
Phương thức thủ đoạn phạm tội.
Địa điểm đối tượng tổ chức sản xuất các giấy phép giả.
Có bao nhiêu giấy phép giả?
Được đưa vào sử dụng.
Ngay sau đó, các điều tra viên, trinh sát viên.
Dày dặn kinh nghiệm đấu tranh bắt tội phạm.
Xâm phạm sở hữu.
Đặc biệt là tội phạm lợi dụng công nghệ cao.
Để phạm tội của phòng cảnh sát hình sự.
Đã nhanh chóng triển khai các biện pháp điều tra.
Sự tinh thông nghiệp vụ kết hợp với.
Quyết tâm phá án nhanh nên.
Chỉ sau một thời gian ngắn.
Các mục tiêu đặt ra trong quá trình điều tra xác minh.
Đều lần lượt có câu trả lời.
Cụ thể, đường dây sản xuất giấy phép lái xe giả.
Được thực hiện bởi nhiều đối tượng.
Tại thời điểm điều tra xác minh.
Có ít nhất 5 ổ nhóm ở Hà Nội.
Nam Định và tp hcm.
Đang tổ chức sản xuất giấy phép lái xe giả.
Danh tính của số đối tượng đứng đầu.
Các ổ nhóm dựng lên như sau.
phạm văn vũ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại xóm 13.
Xã Giao Yến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Đỗ Văn Phúc sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 2.
Xã Giao Yến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
hoàng quang duy sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại xóm 5.
Xã Quyết Tiến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
lưu công trí sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại xóm 4.
Xã Giao Yến, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
trần văn công sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại phường Bình Trưng Đông.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình áp dụng các biện pháp trinh sát để dựng các đối tượng.
phòng đội phòng triển chí mệnh
Các đối tượng này rất.
Nó mất thời gian.
Đối tượng này hầu hết là những người.
Đều quê ở huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định. Một số đối tượng khác.
Với vai trò phụ hoặc chạy quảng cáo thì có thể là nơi khác.
Đa phần là thanh niên.
Tức là rơi khoảng tầm từ 18 đến.
30 hơn một chút.
Thì đa phần những cái đối tượng này.
Là những cái đối tượng mà.
Không có nghề ổn định.
Và cơ bản là.
Những cái hoạt động.
Tham gia chơi bời.
Dẫn đến mà thua thiệt.
Không có nguồn kinh tế ổn định.
Thì khi mà tham gia cái việc mà hoạt động sản.
Bằng lái xe giả này thì thu nhập rất là cao.
Mặt khác thì trong những người trẻ tuổi thì.
Thì có những người thậm chí còn chưa học cấp 3.
Và có những cái em mà khoảng đủ.
mười sáu tuổi một chút thôi
Thì đã tham gia vào đường dây này rồi.
Các đối tượng thuê nhà.
Ở Hà Nội.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Địa điểm chúng nhắm tới là những khu trung cư cao tầng.
Nơi an ninh được siết chặt.
Đối tượng này hoạt động thường thường.
Thuê các căn nhà chung cư cao cấp.
Khi ra khi vào đều phải có cái.
các chung cư này thì hầu hết

đến hoạt động hoàng xóm

để hoạt động và che giấu hành vi phạm tội của mình
Đối tượng này còn thường xuyên thay đổi chỗ ở.
Trong vòng khoảng tầm một vài tuần hoặc là một tháng, 2 tháng.
Các đối tượng đều thay đổi chỗ ở.
Ngoài ra các đối tượng lại có cái thủ đoạn che giấu.
Là đối tượng ở một nơi.
Và thuê một nơi khác cách xa.
Để làm nơi đặt các thiết bị in ấn.
và làm giả giấy phép lái xe.
Số nhóm đối tượng này thì.
Chủ yếu ăn ở tập trung vào một chỗ thì nó.
Tức là khi mà áp dụng biện pháp trinh sát.
Thì xác định là cái quy luật thời gian.
Đối tượng này là chủ yếu hoạt động vào đêm.
Ban ngày thì các đối tượng ngủ.
Sau đó chiều là đi chơi hoặc là đi mua.
Các cái đồ liên quan đến cái việc làm giả này.
Thì anh em đến tổ công tác.
Theo thời gian.
Mới xác định được quy luật hoạt động của số đối tượng này.
Trong số 5 đối tượng đứng đầu các băng ổ nhóm.
Thì Đỗ Văn Phúc.
Từng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Bắt về hành vi.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tuy nhiên sau khi được tại ngoại.
Thì đối tượng rời Thanh Hóa.
Lên Hà Nội tiếp tục hành vi phạm tội.
Đối tượng mà.
Có những tiền án tiền sự.
Hoặc là những đối tượng đã từng thi hành án rồi.
Thì xác định.
Đây là những cái đối tượng mà.
Sẽ có nhiều cái.
Cách thức để chống đối.
Cũng như là để.
Có thể hoạt động phạm tội mà.
Cơ quan công an không thể biết được.
Vì vậy ngay từ đầu để xác định.
Cũng như là dựng các đối tượng này lên.
Cũng vườn bí mật.
Nhưng cũng ngược lại thì cũng phải hết sức là khéo léo.
Tránh việc mà các đối tượng.
Biết rằng điều tra.
Cơ quan đang theo dõi.
Thì sẽ bị lộ ngay.
Sau quá trình tập trung lực lượng điều tra xác minh liên tục.
Thì đến cuối tháng 3 năm 2022.
Các trinh sát đã giải mã được.
Hầu hết những nhiệm vụ đề ra.
Khi xây dựng kế hoạch phá án.
Ngoài ra thì thói quen sinh hoạt.
Đường đi lối lại của số đối tượng.
Đứng đầu năm ổ nhóm.
Cũng được các trinh sát.
Nắm chắc trong lòng bàn tay.

cũng được các trinh sát

ra quyết định phá án

Bao gồm các điều tra viên.
Trinh sát viên dày dạn kinh nghiệm.
Của phòng cảnh sát hình sự đồng loạt.
Hướng về thành phố Hồ Chí Minh, Nam Định, Hà Nội.
Để thực hiện kế hoạch bắt giữ.
Các đối tượng phục vụ công tác điều tra.
Làm sáng tỏ vụ án.
Mục tiêu đầu tiên mà ban chuyên án.
Nhắm tới là ổ nhóm.
Do đối tượng Phạm Văn Vũ cầm đầu.
Trước đây thì đối tượng chỉ là đối tượng mà.
Xác định là đối tượng học đi làm.
Chạy quảng cáo cho một cái đối tượng khác.
Nhưng sau đó đối tượng này học được.
Cách làm bằng giả thông qua trên mạng.
Và đối tượng này tự tách ra và lập một cái hội nhóm.
Chuyên làm bằng giả.
Thời gian đầu đối tượng này có đi mua các cái phôi.
Bằng giả để về làm.
Thế nhưng sau đó đối tượng nghĩ rằng là.
Việc mà mua phôi này sẽ mất thêm chi phí tiền cho được.
Đối tượng này tiếp tục học cách làm phôi.
Và mua các thiết bị trên mạng xã hội.
Các thiết bị in ấn ép phôi.
Về để mà làm.
Sau đó đối tượng là ngoài việc mà trực tiếp làm.
Sản xuất ra cái bằng giả.
Đối tượng bán phôi những đối tượng khác.
Để đối tượng khác làm bằng giả.
chi phí tiền
đối tượng giả
để bán phôi
để bán xâ vấn
để đối tượng
để bán giả
để đối tượng
Bên cạnh đó thì nâng cao ý thức tính tự giác của mỗi người dân khi tham gia giao thông là yếu tố kiên quyết giúp giảm thiểu rủi ro ở lĩnh vực giao thông đường bộ.